Ngày 17 tháng 10, đồn biên phòng Cù Lao Chàm thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết một tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi lúc trên đường vào bờ để tránh trú gió thì bị chìm ở vùng biển Cù Lao Chàm, thành phố Hội An.
Rất may, 12 ngư dân trên tàu QNG 97459 TS đã được một tàu khác đi cùng hỗ trợ kịp thời.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay ngày 17 tháng 10, tàu cá có công suất 590 CV do ông Trần Văn Liên, trú tại xã Nghĩa An, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ, đang trên đường vào vùng biển Cù Lao Chàm để tránh trú gió.
Sóng lớn đã khiến tàu va vào dạng đá làm tàu bể mũi, chạy vào đến cách bờ biển thôn Bãi Hương thuộc xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An thì tàu bị chìm.
Rất may 12 ngư dân trên tàu đã được một tàu khác đi cùng cứu vớt.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cù Lao Chàm đã điều động 11 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện ra hiện trường trục vớt tàu bị nạn.
Nhưng do thời tiết xấu, gió to, sóng lớn nên công tác trục vớt gặp rất nhiều khó khăn.
Đến chiều nay, lực lượng chức năng vẫn đang tập trung trục vớt chiếc tàu cá bị nạn.